Triển khai thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia về xây dựng nông thôn mới.
Giai đoạn 2011-2019, Long An đã huy động trên 123.000 tỷ đồng xây dựng nông thôn mới.
Từ nguồn kinh phí này, Long An đã phát triển đầu tư làm cho bộ mặt nông thôn có nhiều khởi sắc.
Kết quả sau 10 năm thực hiện, Long An đã có 77 trên 166 xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Chiếm 46,4% số xã toàn tỉnh, 66 xã đạt từ 15 đến 18 tiêu chí, 55 xã đạt từ 10 đến 14 tiêu chí, 3 xã đạt 9 tiêu chí.
Tỉnh đã thẩm tra và hoàn chỉnh hồ sơ trình Trung ương thẩm định, công nhận huyện Châu Thành đạt chuẩn nông thôn mới.
Và thành phố Tân An hoàn thành nhiệm vụ xây dựng nông thôn mới.
Từ nguồn vốn huy động đã giúp cho người dân khu vực nông thôn phát triển sản xuất tăng từ 15,6 triệu đồng một năm 2000.
Lên 45 triệu đồng một năm năm 2018, hộ nghèo giảm còn 2,2.
Giảm 5,16% so với năm 2017.